Tổng cục Thống kê cũng vừa công bố số liệu về thiệt hại do thiên tai xảy ra trong tháng 10 năm 2020.
Thiên tai xảy ra trong tháng 10 chủ yếu là bão, mưa lớn, sạt lở, lốc xoáy tại một số địa phương.
Làm 153 người chết và mất tích, 222 người bị thương, 111.900 ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi, ngập và hư hỏng.
Con gia súc và hơn 600.000 con da cầm bị chết, 45.000 ha lúa và 22.300 ha hoa màu bị hư hỏng.
Tổng giá trị thiệt hại về tài sản do thiên tai gây ra trong tháng là 2.700 tỷ đồng.
Riêng mưa lũ tại các tỉnh miền Trung là 129 người chết và mất tích, 214 người bị thương.
1.200 ngôi nhà bị sập đổ, cuốn trôi, ngập và hư hỏng, hơn 1.000 hecta lúa và 7.200 hecta hoa màu bị ngập hư hỏng.
Ước tính tổng giá trị thiệt hại về tài sản là 2.300 tỷ đồng, chiếm 83,8% tổng giá trị thiệt hại về tài sản do thiên tai gây ra.